Ngày 4 tháng 10, Ban Quản lý Phố Cổ Hà Nội đã tổ chức lễ khai mạc chuỗi hoạt động văn hóa.
Nhân kỷ niệm 65 năm ngày giải phóng thủ đô.
Đây là hoạt động nhằm tuyên truyền giáo dục lòng yêu nước tới thế hệ trẻ.
Tuyên truyền nét đẹp văn hóa, con người Hà Nội.
Trọng tâm của các hoạt động là chương trình Ký ức Hà Nội 65 năm tại phố Bích Họa Phùng Hưng.
Chương trình gồm nhiều hoạt động như trưng bày giới thiệu tư liệu hình ảnh về Hà Nội năm 1954.
Trang trí không gian phố bích họa Phùng Hưng với các hình ảnh cổng chào, cờ hoa, băng rôn, khẩu hiệu.
mô phỏng lại ngày tiếp quản thủ đô mười mười một nghìn chín trăm năm mươi bốn
Đáng chú ý nhất là màn tái hiện không khí hân hoan vui mừng của người dân thủ đô.
Trong ngày đón đoàn quân chiến thắng mùa thu 65 năm trước.
được tổ chức vào tám h ba mươi phút sáng ngày mười mười hai nghìn mười chín
Bên cạnh đó còn có hoạt động biểu diễn âm nhạc mang tên Hà Nội ngày ấy.
Biểu diễn thời trang áo dài, sắc thu Hà Nội và nhiều triển lãm tranh.
Ảnh về Hà Nội được tổ chức từ nay cho đến hết ngày mười.